Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, sau 4 ngày nghỉ lễ, cả nước đã xảy ra 111 vụ tai nạn giao thông, làm 80 người bị thiệt mạng, 79 người bị thương.
Như vậy, so sánh với 4 ngày đầu của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm 2018, số vụ tai nạn giao thông giảm 2 vụ, giảm 1,77%, tăng 1 người chết, tăng 1,26%, không tăng không giảm số người bị thương.
Về công tác xử lý vi phạm an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông, công an các địa phương đã phát hiện, xử lý 2.925 trường hợp vi phạm, phạt 2,731 tỷ đồng, tạm giữ 497 phương tiện, 417 giấy tờ các loại.
Đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia ngày 30 tháng 4 năm 2019 đã nhận được 12 cuộc gọi và tin nhắn của người dân phản ánh về việc nhồi nhét hành khách chở quá số người quy định và tình trạng ùn tắc giao thông tại một số tuyến đường.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã yêu cầu các đơn vị có liên quan thực hiện kiểm tra xử lý theo nội dung các thông tin được phản ánh.